Liên quan đến tình hình xung đột tại Ukraine, các lực lượng Nga sẽ mở hành lang nhân đạo để sơ tán dân thường khỏi nhà máy thép Azovstal ở thành phố Mariupol từ 8 giờ đến 18 giờ theo giờ Moscow trong ngày mùng 5, mùng 6 và mùng 7 tháng 5. Đây là thông tin được Moscow xác nhận.
Theo quyết định của chính quyền Liên bang Nga, trong thời gian này các lực lượng Nga và Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng sẽ đơn phương đình chỉ mọi hoạt động chiến đấu.
Các lực lượng sẽ được rút về một khoảng cách an toàn và đảm bảo dân thường thoát ra ngoài an toàn theo bất kỳ hướng nào đã chọn, về phía Liên bang Nga hoặc đến các vùng lãnh thổ do Kiev kiểm soát.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết có thêm 344 người đã được sơ tán khỏi thành phố Mariupol.
Theo ông Zelensky, các cuộc đàm phán vẫn đang được tiếp tục để giải cứu những người còn mắc kẹt trong nhà máy thép Azovstal.
Cùng ngày, trong cuộc điện đàm với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Tổng thống Zelensky đã kêu gọi Liên Hợp Quốc hỗ trợ đưa tất cả những người bị thương ra khỏi Azovstal.